Theo kết quả xét nghiệm nhận được lúc 19 h 30 phút ngày 15 tháng 3 từ Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân nam sinh năm 1987, quốc tịch Latvia, được xác định là bệnh nhân thứ 54 nhiễm COVID-19 ở Việt Nam.
Bệnh nhân 54 là khách du lịch tại Việt Nam, đã ở thành phố Hồ Chí Minh, Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, tiền sử khỏe mạnh.
Hiện bệnh nhân 54 đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, theo thông tin chúng tôi vừa cập nhật, tại Việt Nam đã có ca bệnh thứ 55 và 56.
Theo thông tin của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương về kết quả xét nghiệm của hai bệnh nhân mắc COVID-19.
Cụ thể như sau, ca bệnh số 55, bệnh nhân nam 35 tuổi, quốc tịch Đức.
Bệnh nhân là hành khách trên chuyến bay VN 0018 từ Pháp về Nội Bài sáng ngày 14 tháng 3.
Ca bệnh số 56, bệnh nhân nam 30 tuổi, quốc tịch Anh.
Bệnh nhân là hành khách trên chuyến bay từ Anh về Nội Bài lúc 5 giờ 30 sáng ngày 9 tháng 3.
Hiện tại hai bệnh nhân 55 và 56 đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở Đông Anh, tình trạng sức khỏe ổn định.